Sốt rét là một trong những bệnh truyền nhiễm phổ biến ở các nước nhiệt đới và cận nhiệt đới, có ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của con người.
Theo chương trình quốc gia phòng chống sốt rét của Việt Nam.
Thì nước ta đã và đang từng bước thực hiện các chiến lược phù hợp để giảm tỷ lệ mắc và tử vong do sốt z.
Tại Việt Nam, từ hơn 1 triệu trường hợp mắc sốt rét và 4.646 trường hợp tử vong do sốt rét năm 19.
Thì đến năm 2018 chỉ còn 6.870 trường hợp mắc và chỉ có một trường hợp tử vong do sốt rét.
Nhiều tỉnh thành phố đã không còn lan truyền bệnh sốt rét.
Chính phủ Việt Nam đã cam kết thực hiện mục tiêu loại trừ bệnh sốt rét do ký sinh trùng sốt rét vào năm 2030.
và loại trừ hoàn toàn bệnh sốt rét vào năm hai nghìn ba mươi.
Trước mắt, để hướng tới thanh toán bệnh vào năm 2025.
Trong năm 2019, Việt Nam sẽ công nhận loại trừ sốt rét tại 25 tỉnh, bao gồm 16 tỉnh miền Bắc.
Tỉnh miền Trung và 8 tỉnh miền Nam.